Tại buổi họp báo thường kỳ tháng 1, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Việt Nam Lê Thị Thu Hằng đã thông tin thêm về một số vấn đề quốc tế và Việt Nam thời gian gần đây.
Thì cho đến nay chúng tôi chưa nhận được thời gian từ ngày 1 tháng 10 năm 2010. Trả lời câu hỏi về Hiệp định Thương mại Tự do Việt Nam EU, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Việt Nam Lê Thị Thu Hằng cho biết. Như các bạn đã biết thì Hiệp định Thương mại Tự do Việt Nam Liên minh châu Âu, gọi tắt là EVFTA, là một hiệp định có ý nghĩa rất quan trọng, mang lại nhiều lợi ích cho người dân cũng như cộng đồng doanh nghiệp của cả Việt Nam và Liên minh châu Âu. Chính sách nhất quán của Việt Nam.
trả lời câu hỏi về hiệp định thương mại tự do việt nam eu người phát ngôn bộ ngoại giao việt nam lê thị thu hằng cho biết
Thông tin thêm về những bất ổn chính trị trong những ngày gần đây tại Venezuela, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Việt Nam Lê Thị Thu Hằng cho rằng.
Việt Nam luôn quan tâm, theo dõi và mong muốn Venezuela hòa bình và ổn định, góp phần thúc đẩy quan hệ hữu nghị và hợp tác nhiều mặt giữa Việt Nam và Venezuela.
Vì lợi ích của nhân dân hai nước và đóng góp vào hòa bình, ổn định, hợp tác và phát triển ở hai khu vực cũng như trên toàn thế giới. Bộ Ngoại giao Việt Nam sẽ cân nhắc các hình thức khuyến cáo công dân Việt Nam trong trường hợp cần thiết.